Nhiệm vụ đưa nhân dân vượt qua nạn đói, thoát cảnh bần cùng và hưởng trọn vẹn giá trị hạnh phúc của một đất nước tự do, độc lập.
Đã được Đảng, Nhà nước ta thực hiện thành công dựa trên tổng hòa các chương trình, chính sách nhất quán.
Trong đó tập trung hỗ trợ người dân trên nhiều khía cạnh theo tinh thần mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nêu.
Đó là làm cho dân có ăn, làm cho dân có mặc, làm cho dân có chỗ ở, làm cho dân có chỗ học hành.
Dân chỉ biết rõ giá trị của tự do, của độc lập khi mà dân được ăn no, mặc đủ.
việt nam ban hành chuẩn nghèo đầu tiên vào giai đoạn một nghìn chín trăm chín mươi ba một nghìn chín trăm chín mươi năm
Theo đó, hộ đói được xác định là có bình quân thu nhập đầu người quy theo gạo một tháng dưới 13 kg đối với thành thị.
Dưới 8 kg đối với khu vực nông thôn.
Hộ nghèo là hộ có thu nhập bình quân đầu người quy theo gạo một tháng dưới 20 kg đối với thành thị.
Dưới 15 kg đối với khu vực nông thôn.
Cách tính quy đổi theo lượng gạo được áp dụng đến năm 2000 với hai lần điều chỉnh.
Trong giai đoạn này, nhà nước tập trung hỗ trợ một phần về lương thực.
Đồng thời hỗ trợ việc làm theo nghị quyết số 120 năm 1900.
Của Hội đồng Bộ trưởng.
Hỗ trợ dự án xóa đói giảm nghèo nằm trong quyết định 133 năm 1998 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhờ vào đó, tỷ lệ hộ nghèo về lương thực thực phẩm đã giảm từ 55% năm.

đã trở thành một trong những nước có thu nhập mức độ vượt trở thành một trong những nước có thu nhập mức độ vượt trở thành một trong những nước có thu nhập mức độ vượt
Qua mức độ gọi là thấp để từng bước một cải thiện thu nhập.
Và đặc biệt là cái bộ phận người dân nghèo đói ngày càng giảm xuống.
Từ trên mức 55%, 65% hiện nay chỉ còn trên dưới 3,5.
Bước sang thế kỷ 21, chuẩn nghèo của Việt Nam đã được thay đổi.
Bắt đầu chuyển sang cách tính dựa trên thu nhập thực tế.
Cụ thể, giai đoạn 2001 đến 2004.
Hộ nghèo là hộ có thu nhập bình quân đầu người.
Từng vùng với mức tương ứng.
Vùng nông thôn miền núi, hải đảo 80.000 đồng một người một tháng.
Vùng nông thôn đồng bằng 100.000 đồng một người một tháng.
Vùng thành thị 150.000 đồng một người một tháng.
Cách xác định hộ nghèo thông qua tiêu chí thu nhập bình quân được áp dụng đến năm 2015 qua hai lần điều chỉnh.
Với cách tính này, chúng ta đã đẩy mạnh các chính sách hỗ trợ sản xuất, tạo việc làm, sinh kế cho người dân để cải thiện thu nhập.
Hướng dẫn người nghèo cách làm ăn, khuyến nông, khuyến lâm, khuyến ngư.
Giai đoạn 2001-2005, tổng nguồn lực huy động cho xóa đói giảm nghèo khoảng 40.950 tỷ đồng.
Từ năm 2005 đến 2012, có gần 10 triệu lượt hộ nghèo được vay vốn, giúp cho khoảng 2,4 triệu hộ thoát nghèo.
Nhà nước hỗ trợ bù lãi suất 14.727 tỷ đồng.
Đến hết năm 2012, có gần 3.263 triệu hộ nghèo.
Dư nợ với mức bình quân khoảng 16 triệu đồng một hộ. Mô hình giảm nghèo thì mỗi địa phương có đặc thù khác nhau.
Và cách triển khai cũng khác nhau. Ví dụ như là các hộ vay vốn và để có cái học tập cách làm và đầu tư cho cái việc sản xuất, có cái sự chung tay hỗ trợ từ chính quyền, có cái sự chung tay hỗ trợ của doanh nghiệp, rồi có sự chung tay hỗ trợ của cán bộ kỹ thuật, rồi nông nghiệp kinh nghiệm, thì là giúp cho cái mô hình giảm nghèo và giúp cho cái điển hình giảm nghèo thực hiện tốt và từ đó chúng ta nhân rộng.
Đơn cử tại huyện Bình Liêu, địa bàn khó khăn nhất của tỉnh Quảng Ninh với tỷ lệ hộ nghèo cao.
Người dân đã được cung cấp giống gia súc, gia cầm như trâu, bò, gà, các loại cây con mới.
Có tiềm năng phát triển phù hợp với điều kiện tự nhiên của địa phương.
Dựa vào cái nhu cầu thực tế của các hộ gia đình.
Thì nhà nước thì cũng đã hỗ trợ cho bà con nhân dân phát triển sản xuất như là hỗ trợ phát triển chăn nuôi.
Hỗ trợ phát triển trồng những cái giống cây chủ lực của địa phương như là trồng dong riềng theo mô hình liên kết.
Hoặc là hỗ trợ phát triển sản xuất như là chăn nuôi gà hoặc là trâu bò.
Thì qua các mô hình đó thì các hộ nghèo, cận nghèo ở trên địa bàn xã thì cũng đã nâng cao cái nguồn thu nhập của mình.
Và dẫn đến là giảm được cái tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo ở trên địa bàn xã.
Các chương trình hỗ trợ vay vốn, mô hình phát triển kinh tế được áp dụng trong sản xuất.
Mang lại hiệu quả cao, góp phần cải thiện đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Nhiều gia đình không dừng lại ở việc duy trì mà còn phát triển mô hình lên quy mô lớn hơn.
Không những thoát được nghèo mà còn có thu nhập khá. Từ trước tôi bị tai nạn tôi không làm được.
Thì không là làm được công việc nào, bây giờ nhà nước hỗ trợ gà thì thoát nghèo được một năm. Nhà nước là cũng được hỗ trợ là 50% là con giống.
Xong đến bây giờ là nhà tôi cũng phát triển lên nuôi đàn ấy là cũng được 5-6.000 con.
Đến nay toàn huyện Bình Liêu không còn hộ nghèo, tỷ lệ hộ cận nghèo xuống dưới 2%.
Có thể thấy các chương trình, dự án hỗ trợ sản xuất, tạo sinh kế đã trở thành đòn bẩy mạnh mẽ.
Giúp người dân có chỗ dựa ban đầu về giống, vốn làm ăn.
Từ đó có những khoản thu nhập.
Đầu tiên, gia tăng tích lũy để không còn thiếu ăn, thiếu mặc. Hiện tại là trên địa bàn xã Lục Hồ là không còn hộ nghèo mà chỉ còn 19 hộ cận nghèo và tỷ lệ hộ nghèo cận nghèo hiện tại của xã.
Chỉ còn hơn 1,1%, thu nhập bình quân đầu người ở trên địa bàn xã đã rơi vào tầm hơn 63 triệu đồng trên người trên năm. Kết thúc năm 2015, bước sang giai đoạn mới 2016-2020.
Việt Nam đánh dấu bước ngoặt khi chuyển từ chuẩn nghèo đơn chiều.
Về thu nhập sang chuẩn nghèo.
Đa chiều với việc bổ sung các chỉ số đo lường.
Mức độ thiếu hụt tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản.
Đấy là một bước chuyển rất lớn để chúng ta nhằm thực hiện cái mục tiêu là.
Nâng cao cái đời sống người dân cách toàn diện.
Biệt là hỗ trợ cho người nghèo tiếp cận mức sống tối thiểu.
Và đảm bảo các cái dịch vụ xã hội cơ bản.
Điểm sáng của chủ trương chính sách trong việc giảm nghèo đa chiều của chúng ta.
Chính là công tác xóa nhà tạm, nhà dột nát trở thành một phong trào rộng khắp.
Huy động và tập trung đa dạng các nguồn lực từ trung ương đến địa phương.
Từ ngân sách cho tới nguồn xã hội hóa.
Hàng triệu căn nhà đại đoàn kết đã được xây mới và sửa chữa cho người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn.
Tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, tính đến năm
Địa phương này đã xóa trên 1.100 nhà tạm, nhà dột nát.
Với phương châm nhà nước hỗ trợ, nhân dân chủ động, cộng đồng giúp đỡ.
Cùng với mức hỗ trợ chung từ chính sách của Trung ương.
Mộc Châu đã kêu gọi các tổ chức cá nhân, mạnh thường quân trong và ngoài tỉnh.
Hỗ trợ kinh phí triển khai, cán bộ công chức ở các cơ quan, đơn vị trên địa bàn huyện.
Cũng tích cực ủng hộ ngày lương vào quỹ vì người nghèo.
Để có thêm nguồn lực xóa bỏ hoàn toàn những ngôi nhà không đảm bảo an toàn chất lượng. Trước kia mình cũng không nghĩ là có các nhà hảo tâm xuống giúp.
Được cái ngôi nhà như này và cái chỗ ăn chỗ ở mới như này, mình nằm mơ cũng không ngờ. Đến năm 2023 thì Mộc Châu đã hoàn thành cái việc xóa nhà tạm.
Cho nên riêng năm 2023 chúng tôi đã xóa được khoảng 308 nhà cho hộ nghèo.
Để cho người nghèo không ai là còn phải ở nhà dột nát hay là nhà tạm nữa.
Đúng với mục tiêu an cư, lạc nghiệp, từ khi có chỗ ở mới khang trang an toàn, chắc chắn.
Người dân đã có thể yên tâm làm kinh tế, thay vì lo lắng không biết đến bao giờ mới có đủ tiền làm nhà cửa ổn định.
Thời tiết bão lũ cũng sạt lở dưới nhà, xong đi lại nó cũng khó khăn.
Nếu mà không có nhà nước hỗ trợ thì chắc tôi cũng sẽ không xây được.
Bây giờ có nhà ở rồi cũng yên tâm trang trải cuộc sống.
Sau khi được nhà nước hỗ trợ các chương trình như làm nhà xóa nhà tạm.
Các hộ gia đình càng năm có ý thức hơn, tỷ lệ thoát nghèo mỗi một năm đạt được 1,5% một năm.
Thì hiện nay xã còn 119 hộ nghèo.
Thì trong năm qua thì tất cả các hộ nghèo đấy thì hàng năm thì Đảng ủy cũng đã đều phân công các đồng chí trong cấp ủy chi bộ được.
Mỗi một đồng chí phải giúp đỡ một gia đình.
Mặt khác, để tạo bước đột phá trong công cuộc giảm nghèo đa chiều.
Ngoài chỉ đạo chung từ trung ương, nhiều tỉnh, thành phố cũng xây dựng các chương trình riêng.
Nhằm đẩy nhanh tốc độ giảm nghèo.
Trong đó phải kể đến thành phố Hồ Chí Minh.
Địa phương luôn đi đầu cả nước trong giảm nghèo bền vững, tăng hộ khá.
Từ năm 1992 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có 10 lần điều chỉnh chuẩn nghèo.
Và luôn đặt ra tiêu chí cao hơn so với chuẩn nghèo quốc gia.
Thành phố đã áp dụng mức chuẩn chung, có nghĩa là không có phân biệt thành thị hay là nông thôn.
Và với mức chuẩn đấy thì đã cao hơn mức chuẩn của quốc gia từ 2 đến 2,5 lần.
Điều này chúng ta nói để thấy rằng.
Sự nỗ lực cố gắng chứ cũng cái điều đó cũng là đương nhiên thôi.
Bởi chúng ta là thành phố lớn.
Và từng bước thu hẹp khoảng cách chênh lệch về mức sống của các bộ phận dân cư.
Đồng thời tạo động lực để người dân vươn lên thoát nghèo bền vững. Giai đoạn 2021-2025.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai phương pháp đo lường nghèo đa chiều.
Gồm 5 chiều gắn với 10 chỉ số thiếu hụt xã hội cơ bản.
Gồm chiều y tế, chiều giáo dục và đào tạo, chiều việc làm, bảo hiểm xã hội, chiều điều kiện sống, chiều thu nhập.
Đơn cử đối với chiều thu nhập được xét trên hai chỉ số thiếu hụt.
Thiếu hụt về thu nhập và thiếu hụt về người phụ thuộc.
Hộ nghèo là hộ có thu nhập bình quân từ 3 triệu đồng một người một tháng trở xuống.
Trong khi đó, chuẩn nghèo đa chiều của quốc gia chỉ quy định thu nhập bình quân đầu người dưới 2 triệu đồng mỗi tháng ở khu vực thành thị.
Và 1,5 triệu đồng ở khu vực nông thôn.
Với mức chuẩn này, thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh nhiều nguồn vốn hỗ trợ khác nhau cho người dân có điều kiện làm ăn kinh tế.
Như chương trình cho vay giải quyết việc làm, quỹ hỗ trợ giải quyết việc làm cho người có đất bị thu hồi để thực hiện các dự án đầu tư trên địa bàn.
Nguồn vay từ Ngân hàng Chính sách, quỹ tín dụng từ tổ chức tài chính vi mô CEP thuộc Liên đoàn Lao động thành phố.
Người dân có điều kiện để nâng cao thu nhập.
Tiếp cận các sản phẩm.
Tín dụng an toàn với lãi suất thấp từ 0,4 đến 0,68% mỗi tháng.
Thoát khỏi bẫy tín dụng đen lãi suất cao mà nhiều người dân đã gặp phải.
Mở rộng các phạm vi phục vụ tại các khu công nghiệp, khu chế xuất cho công nhân các tỉnh thành về đây làm việc đấy.
Để họ ổn định đời sống, trao vốn tận tay, tận ngõ, tận nơi làm việc cho công nhân lao động nghèo.
Để họ có thể dễ dàng tiếp cận các nguồn vốn và các dịch vụ tài chính của SEP.
Một ví dụ cụ thể từ bà Lương Thị Đào, trú tại phường 6, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đối chiếu thấy gia đình bà còn thiếu hụt về nhà ở, việc làm, người phụ thuộc.
Phường đã đưa bà vào diện hộ nghèo để chăm lo, hỗ trợ bảo hiểm y tế cho tất cả các thành viên trong hộ gia đình.
Và miễn giảm học phí cho các con cháu của bà.
Bà cũng được phường kết nối vay vốn xóa đói giảm nghèo với số tiền 60 triệu đồng để mua thêm vật dụng, mở rộng buôn bán, kinh doanh.
Vay của ngân hàng Chính sách để làm ăn buôn bán ở đây đó, để cho cháu, mấy đứa cháu nó đi học.
Mượn trong cái tiền đó đó thì để làm buôn bán với ổn định cho cuộc sống đó, với cho mấy cháu nó ăn học cho tới nơi tới chốn để cháu nó thoát được cái cảnh nghèo nàn.
Các ban ngành đoàn thể của phường sẽ có những cái tổ vay vốn tiết kiệm là thường xuyên là theo dõi và đánh giá cái quá trình sử dụng vốn đó của các hộ cận nghèo hàng tháng luôn.
Có các báo cáo.
Và ngay cả cái.
Ban chỉ đạo cũng sẽ họp thường xuyên để đánh giá lại.
Là cái hộ nghèo, hộ cận nghèo đó có sử dụng đúng mục đích cái nguồn vốn vay đó hay không.
Cách làm này đã giúp thành phố Hồ Chí Minh hoàn thành vượt mức chỉ tiêu kế hoạch giảm nghèo hàng năm.
Thu nhập của người nghèo tăng ổn định.
Thành phố kiểm soát được đáy nghèo bình quân 28 triệu đồng một người một năm.
Có 4 đến 5 chỉ số thiếu hụt đã cơ bản hoàn thành.
Con gái tôi đi học á thì được.
Quỹ 1+1.
Và hỗ trợ từ lúc tôi bệnh cho tới bây giờ.
Và bảo hiểm y tế.
Phường cũng cấp cho tôi.
Rồi nói chung là tôi có khó khăn gì.
Thì ra thì quý phường cũng có giúp đỡ.
Gia đình em hai mẹ con sẽ cố gắng.
Là thoát nghèo bền vững.
Quận cũng đã có những cái buổi họp.
Để bàn những cái giải pháp.
Để làm sao có thể là giúp cho hộ nghèo.
Cận nghèo chúng ta được nâng chuẩn.
Ví dụ như là chăm lo thẻ bảo hiểm y tế.
Mà cho hộ cận nghèo á.
Là phường cũng đã có hỗ trợ 30.
Ngoài ra thì có quận thì cũng có phối hợp.
Với các ban ngành đoàn thể.
Để tổ chức cái sàn giao dịch việc làm.
Với những chủ trương chính sách bao trùm, nhất quán.
Việt Nam đã thành công trong mục tiêu giảm nghèo.
Từ đây cuộc cách mạng bước sang giai đoạn mới.
Mà ở đó, người dân là trung tâm, động lực chính.
Để tiến tới mục tiêu giảm nghèo bền vững. Đội.